Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc tổ chức hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp.
Theo đó, Thủ tướng giao cho Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Và các cơ quan giả soát, đề xuất chủ đề, thống nhất nội dung, báo cáo Thủ tướng xem xét quyết định.
Dự kiến thời gian tổ chức hội nghị sẽ vào tháng 7 hoặc tháng 8 năm 2019 tại Hà Nội.